Nhằm thực hiện hiệu quả mục tiêu kép của chính phủ vừa phòng chống dịch vừa duy trì hoạt động kinh tế.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã có kế hoạch truyền thông điểm đến theo từng giai đoạn.
Xây dựng các gói sản phẩm phù hợp với tâm lý xu hướng khách trong bối cảnh hiện nay.
Sở Du lịch Đà Nẵng quán triệt sâu sắc đến các cơ sở khu điểm du lịch về các biện pháp phòng chống COVID-19.
Bảo đảm giữ gìn khu môi trường du lịch an toàn thân thiện.
Cũng trong tháng 10 năm 2020, Sở Du lịch thành phố sẽ phối hợp với các địa phương tổ chức kiểm tra thực tế công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ sở phục vụ du lịch, trong đó tập trung vào một số nội dung như kiểm tra công tác phòng chống lây nhiễm COVID-19.
Đối với người lao động, người sử dụng lao động, người làm việc tại các đơn vị kinh doanh lữ hành, cơ sở lưu trú.
Khu điểm du lịch và khách du lịch, quy trình phục vụ khách bảo đảm an toàn phòng chống dịch.